Thưa quý vị, ngày hôm qua, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đã ban hành hai văn bản về việc chủ động ứng phó với mưa lớn, lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất và chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Bão có thể xuất hiện sớm so với quy luật.
Mưa lũ bất thường trái mùa ở miền Trung đã làm 2 người chết, 1 người mất tích và 5 người bị thương.
Làm sập hai nhà, 50 nhà bị tốc mái, 262 thuyền ghe bị chìm.
Khoảng 2.600 lồng bè bị thiệt hại, hơn 88.000 hecta lúa và khoảng 17.000 hecta hoa màu bị ngập thiệt hại.
Lực lượng chức năng đang tích cực giúp dân tổ chức tiêu úng, nước rút đến đâu thu hoạch đến đó.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
Dự báo khoảng từ ngày bảy đến mùng 8 tháng 4 có khả năng xuất hiện một áp thấp nhiệt đới trên vùng biển phía Nam Biển Đông.
Và hai cơn bão ở phía đông Philippines có khả năng đi vào Biển Đông.
Các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Kiên Giang chủ động theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo.
Cảnh báo để chủ động phòng tránh, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC 14 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thuộc thôn Đại An, xã An Thịnh, huyện Văn Yên.
Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can bắt tạm giam 4 tháng đối với Hoàng Ngọc Khuê.
Nguyễn Hữu Tuấn Anh cùng chú tại huyện Văn Yên.
Vũ Văn Hòa chú thành phố Yên Bái và Phạm Minh Thiện chú tỉnh Lào Cai.
Cả bốn bị can đều là cán bộ nhân viên được ký hợp đồng lao động làm việc cho công ty quản lý đường cao tốc VEC.
Bước đầu xác định họ có dấu hiệu lợi dụng chức vụ quyền hạn để vụ lợi cá nhân.
Vụ việc đang được công an huyện Văn Yên tiếp tục làm rõ.
Liên quan đến vụ xe ô tô đi với tốc độ cao tông vào tiệm bánh mì.
Làm nhiều người bị thương xảy ra vào chiều tối qua trên đường Điện Biên Phủ, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng công an quận Thanh Khê xác định nam tài xế điều khiển ô tô có sử dụng rượu bia.
Vào thời điểm trên, xe ô tô do người đàn ông điều khiển lưu thông trên tuyến đường Lê Duẩn.
Khi đến khu vực đèn tín hiệu giao thông tại đường nhánh của hầm chui Điện Biên Phủ.
Thì va chạm vào đuôi xe ô tô khách 16 chỗ.
Chưa dừng lại, chiếc xe trên tiếp tục lùi và lao về phía đường hường.
Đường Lê Độ và đâm trực diện vào một tiệm bánh mì.
Cú tông bất ngờ khiến 6 nạn nhân bị thương tích nặng.
Hiện sức khỏe đã tạm ổn. Tài xế xe ô tô cũng bị thương sau khi gây tai nạn.
Đang được điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng.
Trong khi đó tại Bình Phước, một người đàn ông điều khiển xe máy với tốc độ khá cao.
Chở theo vợ và con nhỏ đã bất ngờ tông vào một người đi bộ qua đường.
Vụ việc khiến hai người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h 45 phút tối ngày 3 tháng 4.
Người đàn ông điều khiển xe máy chở theo vợ và con nhỏ lưu thông trên đường dt.
Khi đến đoạn ấp Cây Điệp, xã Tân Phước, người này điều khiển xe với tốc độ khá cao.
Bất ngờ tông vào một người đàn ông đi bộ qua đường.
Cú tông mạnh khiến nạn nhân bị văng ngã xuống đường nằm bất tỉnh.
Chiếc xe máy cùng ba người trên xe tiếp tục lao về phía trước hàng chục mét.
Tông biến dạng một biển quảng cáo bên đường đối diện.
Người phụ nữ trên xe cũng bị thương nặng.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 10 đối tượng đều trú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi mua bán.
Tàng trữ, tổ chức sử dụng và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang vợ chồng Nguyễn Thành Đạt chú tỉnh Đồng Nai.
Cùng năm đối tượng khác đang bay lắc ở nhà nghỉ Minh Hoàng Minh Hùng.
Ở khu phố Phước Mỹ, thị trấn Hiệp Phước.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một gói ma túy loại ketamin.
Một viên ma túy loại MDMA, hai điện thoại di động, ba xe máy và một số công cụ.
Mà các đối tượng dùng vào việc sử dụng ma túy cùng 2 triệu đồng tiền mặt.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng công an đã bắt Lê Văn Toàn, 50 tuổi.
Là chủ nhà nghỉ về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Phạm Hồng Nghĩa và Huỳnh Văn Tươi về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai viên ma túy dạng kẹo và hai gói ma túy dạng khay.
Chỉ vì tranh chấp ngư trường khai thác thủy sản mà một nhóm người ở đất liền.
Đã dùng bom xăng tự chế tấn công một chiếc tàu đang neo đậu trên biển.
Hậu quả là một người trên tàu là ngư phủ bị bỏng nặng.
Với hành vi trên, ngày hôm nay, Công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang đã bắt giam 5 đối tượng.
Phạm Đức Gun, Trần Cao Kỳ, Bành Văn Bi, Nguyễn Minh Đương và Nguyễn Bảo Vẹn.
Cùng chú xã Vân Khánh, huyện An Minh về tội cố ý gây thương tích.
Vào trưa ngày 21 tháng 12 năm 2021.
Tàu đánh bắt thủy sản do ông Võ Phi Hùng làm thuyền trưởng.
Cùng với ngư phủ là anh Võ Văn Trung và ba người khác đang neo đậu trên vùng biển xã Vân Khánh.
An Minh thì Bành Văn Bi chạy thuyền đến cãi cọ tranh chấp khu vực đánh lưới ốc với ông Hùng.
Nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Bi điện thoại về cho Gun, sau đó Gun cùng với Kỳ, Vẹn và Đương.
Và một số đối tượng khác đi trên hai thuyền máy mang theo hơn 10 chai thủy tinh.
Bên trong có chứa xăng, chạy đến áp sát chiếc tàu đánh bắt thủy sản đang neo đậu trên biển.
Rồi cả nhóm vừa lớn tiếng vừa dùng nhiều chai bom xăng tự chế đốt lên và ném vào tàu.
Hậu quả làm anh Võ Văn Trung là ngư phủ trên tàu bị bỏng nặng với thương tật là 57.
Thưa quý vị, hiện nay các dịch vụ ngân hàng số ngày càng trở nên phổ biến.
Thông dụng bởi những tiện ích mà nó mang lại.
Để sử dụng các dịch vụ này một cách an toàn, bên cạnh các giải pháp công nghệ kỹ thuật.
Từ các nhà cung cấp dịch vụ, mỗi người dân cũng cần trang bị những kiến thức cơ bản.
Và đặc biệt là cảnh giác với những tin.
Nhắn kèm theo những đường link lạ.
Vào những ngày cuối tháng 3 vừa qua, cả hai người đàn ông này đều nhận được tin nhắn với nội dung.
VCB Digibank trân trọng thông báo tài khoản của quý khách hiện tại đã bị khóa.
Đăng nhập đường link để xác thực ngay hôm nay.
Thấy tin nhắn nằm trong luồng tin nhắn từ ngân hàng Vietcombank.
Nên cả hai đã không hề do dự, suy nghĩ.
Họ đăng nhập vào đường link, làm theo các hướng dẫn và chỉ ít phút sau.
Tiền trong tài khoản của họ đã bị.
Tôi cũng mất cảnh giác ở chỗ là tôi chỉ không đọc hết toàn bộ tin nhắn là OTP đó dùng để chuyển tiền.
Mà tôi chỉ đọc nhanh cái số mã đó để mà tôi nhập vào cho nó nhanh thôi.
Bởi vì là khi nó nằm trong hệ thống tin nhắn Vietcombank rồi thì gần như là tôi mất cảnh giác.
Sự việc nó xảy ra như vậy.
Sau khi tôi nhập vào mã OTP thì khoảng chừng không đầy một phút là có tin báo là đã chuyển tiền.
Thì là tôi biết ngay bị lừa.
Theo Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Khánh Hòa.
Thì gần đây trên không gian mạng đã xuất hiện tình trạng giả mạo tin nhắn của các ngân hàng.
Để lừa đảo chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Các đối tượng tạo tin nhắn trùng với tên thương hiệu các ngân hàng.
Rồi chèn vào luồng tin nhắn chính thức của ngân hàng mà chúng có thể gửi cùng lúc cho nhiều người.
Do chủ quan, nhiều người làm theo các hướng dẫn và trở thành nạn nhân của bọn tội phạm.
Trong thời gian gần đây, nổi lên phương thức thủ đoạn mới.
Đó là các đối tượng thiết lập trạm BTS giả để phát tán các tin nhắn rác.
Các đối tượng đã sử dụng kỹ thuật viễn thông, công nghệ thông tin để gửi các tin nhắn rác.
Tin quảng cáo dịch vụ hoặc là các tin nhắn giả mạo các tổ chức tín dụng, ngân hàng để lừa đảo người dân.
Đáng chú ý là các tin nhắn này được gửi đến dưới hình thức tên thương hiệu, SMS, brand name.
Trùng với tên thương hiệu của các ngân hàng và được lưu trữ trong cùng cái luồng tin nhắn chính thống của ngân hàng.
Nên tạo cái sự tin tưởng, sự chủ quan và mất cảnh giác của người dân.
Ngay sau khi nhận được tin từ khách hàng.
Vietcombank Khánh Hòa đã nhanh chóng có các biện pháp để hỗ trợ khách hàng.
Đồng thời phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Khánh Hòa để điều tra.
Chúng tôi cũng khẳng định là Vietcombank là không gửi cái tin nhắn SMS thông báo dịch vụ VCB.
Digibank bị khóa và cái đường link yêu cầu xác thực tài khoản.
Vietcombank chỉ có một cái website chính thức duy nhất tại địa chỉ là http.
Và quý khách lưu ý là chỉ truy cập cái website chính thức của Vietcombank để đăng nhập dịch vụ ngân hàng số.
Để chủ động phòng ngừa với những thủ đoạn tinh vi của tội phạm trên không gian mạng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao khuyến cáo người dân.
Cần kiểm tra kỹ nội dung tin nhắn nhận được, kể cả các tin nhắn thương hiệu từ ngân hàng.
Để phát hiện các tin nhắn giả mạo, không vội vã trả lời hay thực hiện theo nội dung trong tin nhắn.
Khi nhận các tin nhắn nghi vấn không rõ ràng, người dân có thể gọi điện trực tiếp lên tổng đài.
Chăm sóc khách hàng của các ngân hàng để kiểm tra lại thông tin hoặc nhờ những người có kinh nghiệm.
Tư vấn, phản ánh các tin nhắn giả mạo tới ngân hàng và các cơ quan chức năng để có biện pháp xử lý kịp thời.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại kho bãi chứa vải trên đường Nguyễn Văn Bứa.
Xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn, tp hcm. Vụ cháy khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 6 giờ sáng nay, nhiều người dân phát hiện khói lửa bốc lên tại.
Kho chứa vải nên cùng nhau dập lửa. Tuy nhiên do bên trong chứa nhiều vải, lửa bắt nhanh nên đám.
Cháy đã bao trùm toàn bộ xưởng, nhiều người vội di chuyển đồ đạc ra ngoài để tránh cháy lan.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Hóc Môn đã điều nhiều xe cùng hàng chục cán bộ chiến.
Sĩ đến hiện trường chữa cháy. Sau nhiều giờ dập lửa, đám cháy cơ bản được khống chế. Vụ cháy làm.
Phần lớn mái che của kho bãi đổ sập, một xe tải cháy còn trơ khung sắt và nhiều tài sản bên trong bị.
Thiêu rụi. Ngoài ra, nhiều nhà dân xung quanh cũng bị ảnh hưởng cháy xém. Hiện nguyên nhân và thiệt.
Hại sau vụ cháy đang được lực lượng công an thống kê làm rõ. Một thống kê chưa đầy đủ cho thấy.
Trong giai đoạn 2016-2021, diện tích nhà công vụ sử dụng sai mục đích, sai tiêu chuẩn chế độ.
Là gần 150.000 m2. Trong khi đó, từ ngày 15 tháng 4 tới đây, quyết định số 03.
Tiêu chuẩn định mức nhà ở công vụ sẽ có thêm nhiều điểm mới, đòi hỏi công tác thu hồi cần phải.
Có cơ chế chính sách mạnh tay và quyết liệt hơn. Những phân tích cụ thể về nội dung này sẽ được.
Chúng tôi gửi tới quý vị trong vấn đề và chính sách ở phần sau của chương trình. Còn bây giờ.
Hãy bắt đầu An ninh ngày mới sáng mùng 4 tháng 4 với một số tin tức cập nhật.
Theo bản tin dịch COVID-19 ngày 3 tháng 4 của Bộ Y tế,
Số ca mắc mới COVID-19 của cả nước ghi nhận giảm mạnh xuống còn hơn 50.700 ca tại 61 tỉnh.
Thành phố. Trong khi đó, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là hơn 74.600 ca.
Đáng chú ý tại địa phương dẫn đầu cả nước về số ca mắc trong thời gian qua, Sở Y tế Hà Nội thông.
Báo trong ngày 3 tháng 4, thành phố ghi nhận 6.304 ca mắc COVID-19 mới và có 2 ca tử vong.
Giảm 1.102 ca so với ngày trước đó. Và đến nay thì khoảng 90 người.
90% người từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn thủ đô đã được tiêm mũi 3 nhắc lại.
Chuyển sang thông tin về tình hình mưa lũ tại miền Trung, tính đến 5 giờ chiều ngày hôm qua.
Mưa lũ đã làm hai người chết, một người mất tích và 5 người bị thương.
Cụ thể, mưa lũ làm sập 2 nhà, 50 nhà bị tốc mái, 262 thuyền ghe bị chìm, khoảng 2.600 lồng bè bị.
Thiệt hại hơn 88.000 hecta lúa và khoảng 17.000 hecta hoa màu bị ngập thiệt hại. Hiện ngập lụt vẫn xảy ra ở.
Một số vùng trũng thấp ven các huyện Hải Lăng, Vĩnh Linh, Gio Linh, Triệu Phong, Cam Lộ và thị xã Quảng.
Trị, tỉnh Quảng Trị và một số khu vực của huyện Phú Vang, Phong Điền, Quảng Điền, Phú Lộc, Hương Thủy.
Thừa Thiên Huế. Khắc phục tình trạng hậu quả thiên tai, lực lượng công an đang tích cực phối hợp.
Với chính quyền địa phương giúp dân tổ chức tiêu úng, nước rút đến đâu thu hoạch đến đó. Đến chiều.
Ngày hôm qua, các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định và Phú Yên đã thu hoạch được hơn 23.000 ha lúa, đã trúng.
Vớt được 171 tàu thuyền trong tổng số 262 tàu bị chìm. Thực hiện vận chuyển ma túy bằng đường hàng không.
Một đối tượng đã bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ. Đối tượng là Nguyễn Minh Tuấn, trú tại phường.
Bình, thành phố Vinh, lực lượng công an đã thu giữ 1 kg ma túy dạng ketamin, 500 viên thuốc lắc, một xe máy và một điện thoại di động.
Được biết, Tuấn đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích. Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Tuấn khai nhận.
Câu kết với người thân đang ở Vương quốc Anh để mua bán ma túy. Các đối tượng thông qua các phần mềm như Zalo, Telegram.
Messenger để bàn bạc và lên kế hoạch vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam qua đường hàng không.
Khi ma túy được chuyển về Nghệ An, Tuấn nhận và chia nhỏ để bán cho đối tượng có nhu cầu.